Và đây chỉ là một phần những gì mà bộ đội ta phải hứng chịu trong suốt 177 ngày vây hãm các cứ điểm của địch trong chiến dịch Đường 9 Khe Sanh. Từ tháng 6 năm 1966, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Bộ trưởng Quốc phòng McNamara, đế quốc Mỹ đã cho xây dựng một hàng rào điện tử nhằm ngăn chặn mọi sự xâm nhập của quân đội ta vào miền Nam Việt Nam. Dự án là sản phẩm của 47 nhà khoa học.
Giao thông hào lên sát căn cứ Tà Cơn. Và Tà Cơn lúc đó thực sự trở thành một trào lửa mà sự sống cái chết được quyết định trong gang tấc khi mà bộ đội ta và lính Mỹ chỉ còn cách nhau vài mét.